Sau khi ghi nhận hàng loạt ca mắc COVID-19, tỉnh Đắk Nông đã quyết định phong tỏa toàn bộ thành phố Gia Nghĩa.
Bắt đầu từ 12 h ngày hôm nay và áp dụng nghiêm chỉ thị số 16.
Cụ thể, thành phố Gia Nghĩa sẽ tạm dừng tất cả các hoạt động công cộng, cơ sở vui chơi giải trí tập trung đông người.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, hạn chế tối đa các phương tiện cá nhân.
Thời gian thực hiện lệnh phong tỏa và giãn cách xã hội là 14 ngày.
Tuy nhiên, tùy tình hình thực tế có thể thay đổi thời gian và biện pháp cách ly.
Dù đã có quy định dừng hoạt động, tuy nhiên chủ quán karaoke Ngũ Phúc ở thôn Liêu Thượng.
Xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên vẫn đón khách.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an đã bắt quả tang 38 người đang tụ tập hát hò.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke này do bà Trương Thị Hồ làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 19 nam và
Chín nữ, bao gồm cả khách và nhân viên của quán đang hát karaoke tại năm phòng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với chủ cơ sở kinh doanh và các trường hợp cố tình tập trung đông người.
Không chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Vâng thưa quý vị, mới đây lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ một số lượng lớn ma túy.
Do một người đàn ông vận chuyển, tăng vật là 30 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Một kg ketamin và 12 viên ma túy và 12 viên hồng phiến.
Sau một thời gian theo dõi nắm bắt tình hình vào khoảng 20 h ngày 18.
Tháng 7, trên đường Hồ Chí Minh đoạn đi qua địa phận tổ dân phố 1 thị trấn Vũ Quang, huyện Vũ Quang.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an huyện Vũ Quang.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh, lực lượng phòng chống ma túy Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt quả tăng đối tượng Phạm Minh Đức sinh năm 1990.
Chú tại xã Đức Lĩnh, huyện Vũ Quang về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 30 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Kg ketamin và 12 viên hồng phiến và một số đồ vật tài liệu khác có liên quan đến vụ án.
Qua đầu tranh, đối tượng Đức khai nhận số ma túy trên là của một đối tượng ở tp hcm.
Thuê Đức vận chuyển vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ với số tiền 20 triệu đồng.
Trong quá trình vận chuyển đến địa điểm nói trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại Điện Biên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với các đơn vị.
Liên tiếp triệt phá hai chuyên án, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ lượng lớn ma túy.
Cụ thể tại khu vực bản Co Hón, xã Xuân Lao, huyện Mường Ảng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Hờ A Dành sinh năm 1997.
Trú tại huyện Mường Ảng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin khối lượng khoảng 1,4 kg.
Cùng ngày tại khu vực bản Sa Lông, xã Sa Lông, huyện Mường Trà.
Lực lượng công an cũng đã bắt quả tang hai đối tượng là Lý A Đáp sinh năm 1992.
Và Vừa A Mua sinh năm 1984 cùng chú tại huyện Mường Trà.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện, lực lượng công an đã thu giữ 34 túi ni lông màu xanh.
Bên trong có chứa 6.800 viên ma túy tổng hợp.
Khi bị phát hiện, các đối tượng đã chống trả hòng tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng bảo vệ. Thưa quý vị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Lưu Thị Hằng sinh năm 1986 là cán bộ Cục Thuế tỉnh Bắc Giang.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Dẫn tới thiệt hại về thuế cho nhà nước với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Theo thông tin vụ án, từ tháng 9 năm hai nghìn.
Năm 2020, trong quá trình thụ lý điều tra vụ án tham mô tài sản và mua bán trái phép hóa đơn.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Wonjin Vina.
Có địa chỉ ở khu công nghiệp Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện.
Ngoài hai tội danh đã khởi tố đối với các bị can có liên quan.
Tại công ty này còn có sai phạm trong việc hạch toán kế toán, kê khai.
Quyết toán thuế dẫn tới thiệt hại về thuế cho nhà nước với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2019.
Lưu Thị Hằng là thành viên đoàn kiểm tra thuế của Cục Thuế tỉnh Bắc Giang.
Tiến hành kiểm tra thuế tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Quân Vina kỳ kiểm tra năm 2018.
Nhưng do thiếu trách nhiệm, Hằng đã không phát hiện ra các sai phạm của công ty này.
Dẫn tới thiệt hại về thuế cho nhà nước.
thưa quý vị trong những bài hỏi
Những năm gần đây, tội phạm mua bán người tại Việt Nam và trên thế giới diễn ra phức tạp.
Ở nước ta thì số nạn nhân bị mua bán và nghi vấn bị mua bán chủ yếu là phụ nữ và trẻ em chiếm trên 90%.
Thường tập trung ở những vùng nông thôn miền núi, nhất là vùng sâu vùng xa.
Phần lớn có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Từ thời điểm dịch bệnh Covid có diễn biến phức tạp tại Việt Nam và trên thế giới.
Các đối tượng cũng thay đổi phương thức và thủ đoạn hoạt động.
Chúng lợi dụng triệt để mạng internet để tiếp cận, dụ dỗ các nạn nhân, đặc biệt là các trẻ.
Trước những diễn biến của loại tội phạm này, công tác tuyên truyền phòng ngừa đang cần sự chung tay của toàn xã hội.
Tại Sơn La, thiếu nữ này đã bị chính người thân của gia đình lừa bán cho hai người đàn ông Trung Quốc.
Với giá 6.000 nhân dân tệ, tương đương gần 20 triệu đồng tiền Việt Nam.
Nơi bên kia biên giới, nạn nhân đã bị ép làm vợ bé cho một người đàn ông Trung Quốc. Em làm ở trên huyện.
Bà thím rủ rê em đi làm sang bên Trung Quốc. Nhưng Bà ấy không phải là đấy em sang đi làm, mà là bà ấy bán em sang bên Trung Quốc làm vợ với người ta. Bà hứa hẹn gì?
Những trẻ em gái đang trong độ tuổi từ 13 đến 16 tuổi chính là những đối tượng mà tội phạm mua bán người nhắm đến.
Thời gian gần đây, các đối tượng chuyển qua hoạt động trên mạng internet.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng làm quen, kết bạn, giả bày tỏ tình yêu.
Để sau đó dụ dỗ nạn nhân bỏ trốn gia đình đi theo sự chỉ dẫn của chúng.
Vụ việc 6 nữ sinh tại Nam Định vừa bị các đối tượng lừa gạt, dụ dỗ để ép làm tiếp viên massage và quán karaoke.
Là vụ việc điển hình cho thủ đoạn này.
Đây là nỗi lo chung của các bậc phụ huynh đang có con gái trong độ tuổi này.
Trong cái độ tuổi đó thì bản thân tôi là cũng có những cái vừa việc kiểm soát cộng với cả cái việc khuyên răn và phân tích cho cháu hiểu.
Trong cái quá trình mà mình không ở gần các con thì cũng rất là khó kiểm soát.
Vì vậy là trong cái quá trình mà sử dụng mạng xã hội thì tôi cũng luôn luôn tôi phải cảnh báo các cháu.
Cái hậu quả mà cái việc là mạng xã hội nó mang lại về cái chuyện về là buôn bán người.
Về những cái tin tức xấu, về những tin tức độc hại.
Thời gian qua, lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng.
Triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người.
Trọng tâm là tuyến biên giới Việt Nam với Trung Quốc, Lào và Campuchia.
Từ năm 2016 đến năm 2020.
Lực lượng công an, biên phòng đã điều tra khám phá gần 350 vụ, bắt 550 đối tượng có hành vi mua bán người. Trong giai đoạn này thì Cục Cảnh sát hình sự cũng như là Bộ Công an đã có cái kế hoạch triển khai cao điểm tấn công phòng chống tội phạm mua bán.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 và đã được chúng tôi đã chỉ đạo công an các địa phương thí điểm đầu tiên nó bắt đầu chỉ đạo trực tiếp từ các đơn vị trọng điểm, ví dụ như các cái tỉnh biên giới phía Bắc giáp với Trung Quốc và một số các tỉnh.
Khác nữa, khi mở cao điểm thì chúng tôi cũng đã có kế hoạch và đã tiến hành chỉ đạo.
Cũng như phối hợp với các đơn vị, các địa phương có liên quan.
Có chung đường biên giới với trên bộ để trao đổi với nước bạn.
Để chúng ta cùng tiến hành các hoạt động nghiệp vụ hai bên.
Cùng tuyên truyền, cùng tổ chức xác định các băng nhóm tội phạm.
Cùng tiến hành trao đổi, cung cấp các thông tin mà có liên quan.
Để cùng triệt phá đấu tranh để xử lý các đường dây tội phạm.
Mà mua bán người ở trong cái đợt cao điểm này.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an tỉnh phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Quảng Bình.
Tiến hành triệu tập và xử phạt hành chính đối với một trường hợp.
Đăng tải thông tin thất thiệt về dịch covid mười chín trên trang Facebook cá nhân.
Trước đó, đối tượng Lê Quốc Bảo đã đăng thông tin về một trường hợp nam.
Trú tại xã Mai Thủy, huyện Lệ Thủy có kết quả xét nghiệm ban đầu.
Dương tính với covid mười chín trên nhóm Facebook làng Phan Xá.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng đã xác minh thông tin đăng tải trên là sai sự thật.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt đối tượng Lê Quốc Bảo số tiền 5 triệu đồng.
Đồng thời bắt buộc xóa bài đăng và cam kết không tái phạm.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình cũng xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Hoài Giang ở phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Với số tiền 7 triệu 500 ngàn đồng về hành vi chia sẻ video có nội dung không đúng sự thật.
Về việc quân nhân Trần Đức Đô tử vong trên Facebook cá nhân.
Từ 0 giờ ngày 23 tháng 7, tỉnh Phú Yên và thành phố Nha Trang.
Thị xã Ninh Hòa, huyện Vạn Ninh của tỉnh Khánh Hòa sẽ thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Chiều ngày 22 tháng 7, Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên Trần Hữu Thế đã có công văn hỏa tốc.
Yêu cầu thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ trong vòng 15 ngày.
Bắt đầu từ giờ ngày 23 tháng 7 trên phạm vi toàn tỉnh theo nguyên tắc.
gia đình của tỉnh phú yên và thành phố nha trang
Đình, thôn buôn cách ly với thôn buôn, xã cách ly với xã.
Huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
Đối với thành phố Tuy Hòa, huyện Phú Hòa và một số địa phương thuộc các huyện Tuy An.
Sơn Hòa, Sông Hinh, thị xã Đông Hòa đang áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
Kịp thời điều chỉnh để áp dụng các nguyên tắc theo chỉ thị số 16 của Chính phủ.
Thành phố Nha Trang, thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh tiếp tục giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16, thành phố Cam Ranh và các huyện Cam Lâm, Khánh Sơn, Khánh Vĩnh và Diên Khánh.
Tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 kể từ giờ ngày 23 tháng 7.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa giao Sở Y tế rà soát xây dựng kịch bản ứng phó.
Phương án nâng cao năng lực thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín trong trường hợp có hơn 1 ca mắc.
Đồng thời tiến hành ngay việc lấy mẫu tầm soát trong cộng đồng lần thứ hai.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày 22 tháng 7.
Thành phố Đà Nẵng bổ sung các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Theo đó, mọi người dân được yêu cầu ở tại nhà.
Chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết.
Sau khi có thông tin, lượng người đến các chợ và siêu thị trên địa bàn thành phố tăng cao.
Tuy nhiên, Sở Công Thương Đà Nẵng khẳng định hàng hóa đã được dự trữ gấp 3 đến 5 lần.
Người dân không nên lo lắng tích trữ.
Một siêu thị tại trung tâm thành phố Đà Nẵng.
So với các ngày trong tuần, lượng khách tăng cao.
Trước đó, từ chiều tối ngày 21 tháng 7, khách hàng đặt online cũng tăng đột biến.
Thì bình thường chúng tôi là đặt hàng trong khoảng là 80 đơn hàng.
Thì hôm qua sau khi buổi tối rồi đến sáng hôm nay.
Cái ngân hàng đã lên tăng gấp 200.
Hiện nay đơn hàng ngoài đó trên cần khoảng 200 đơn hàng sáng nay.
Phía siêu thị cho biết, trong bối cảnh dịch bệnh.
Đơn vị này đã trữ kho hàng nhiều lần lên gấp ba bình thường.
Bên cạnh đó, hàng hóa vẫn liên tục về, giá cả bình ổn.
Chúng tôi cũng khuyến cáo trên các trang Zalo của siêu thị.
Cũng như trong fanpage của siêu thị, chúng tôi cũng thông tin đến khách hàng.
Là hàng hóa hiện nay chúng tôi không có thiếu.
Và rất đầy đủ những mặt hàng nhu yếu phẩm.
Cũng như mặt hàng tươi sống hàng ngày.
Thì khách hàng cũng yên tâm như vậy.
Và không nên tích trữ những hàng để cho gia đình của mình.
Tại các chợ truyền thống.
Các mặt hàng cũng hết sức phong phú.
Giá các loại củ quả nhập từ miền Nam chỉ tăng nhẹ từ 1 đến 2 nghìn đồng.
Riêng rau màu lấy tại vùng ven thành phố và tỉnh Quảng Nam vẫn nguyên giá.
Đây là các cái mặt hàng mà thiết yếu.
Là bọn chị là bán hàng ngày.
Cho nên bà con mua cũng đủ dùng thôi.
Không nên là mua dự trữ để mà chen lấn nhau.
Hiện nay tại Đà Nẵng.
Nguồn cung hàng hóa vẫn dồi dào.
Các siêu thị, chợ vẫn hoạt động bình thường trong thời gian thành phố bổ sung các biện pháp cấp bách về phòng chống dịch.
Chính quyền đã chỉ đạo sát sao việc cung ứng hàng hóa.
Đảm bảo nhu cầu của người dân.
Đảm bảo về lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cần thiết.
Đảm bảo cho nhân dân.
Không để cái tình trạng là đầu cơ cháy hàng, đầu tư tích trữ tăng giá, vân vân.
Và làm cho cái việc mà nhân dân phải lo lắng đi đổ xô đi mua hàng.
Vừa vi phạm công tác phòng chống dịch nhưng mà lại là dẫn đến cái vấn đề khan hiếm hàng hóa không cần thiết.
Hệ thống các siêu thị, nhà phân phối trên địa bàn Đà Nẵng đã cam kết và sẵn sàng cung ứng tăng 3 đến 5 lần.
Các chủng loại thực phẩm từ hệ thống chuỗi siêu thị của mình và hệ thống các nhà cung cấp toàn quốc.
Đủ cho nhu cầu tiêu dùng của người dân toàn thành phố trong vòng 2 đến 3 tháng.
Do đó người dân không nên mua tích trữ hàng hóa với số lượng lớn.
Nhằm tránh tạo sự đột biến trong mua sắm, gây ra tâm lý hoang mang không đáng có.
Đồng thời tránh tập trung đông người, đảm bảo an toàn cho công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, tổ kiểm tra công tác phòng chống dịch Covid-19 của Công an phường Trung Kiên.
Quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đang hoàn tất hồ sơ để đề nghị xử phạt nhóm người tổ chức ăn nhậu.
Hát karaoke trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 về giãn cách xã hội với tổng số tiền là 195 triệu đồng.
Nhận được tin báo của người dân có một nhóm thanh niên nam nữ đang tụ tập tại cơ sở karaoke Ái Liên.
Phường Trung Kiên, quận Thốt Nốt để tổ chức ăn nhậu hát hò gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Công an phường Trung Kiên phối hợp với đoàn công tác phòng chống dịch Covid 19 của phường.
Kiểm tra phát hiện bên trong cơ sở karaoke Ái Liên có 11 người, gồm 8 nam và 3 nữ.
Đang tổ chức ăn nhậu ca hát tại phòng VIP 1.
Khi lực lượng chức năng tiến vào kiểm tra, nhiều người đã tháo chạy ra ngoài.
Làm việc với cơ quan công an, nhóm thanh niên thừa nhận sai phạm.
Qua test nhanh có một trường hợp kết quả dương tính với ma túy.
Với hành vi trên, công an phường Trung Kiên đang hoàn tất hồ sơ đề nghị chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 11 cá nhân, mỗi cá nhân 15 triệu đồng.
Đề nghị xứ phạt 30 triệu đồng đối với một chủ cơ sở kinh doanh karaoke.
Vì hành vi tập trung đông người trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại tỉnh Đồng Tháp, mặc dù mới tụ tập chuẩn bị đánh bài nhưng 12 người đã bị xử phạt hành chính 165 triệu đồng.
Vì vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Trong quá trình tuần tra, công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã kiểm tra phát hiện 12 đối tượng đang tụ tập.
Tại nhà một hộ dân thuộc ấp Tân Thuận B, xã Tân Phú, huyện Thanh Bình.
Qua làm việc bước đầu, các đối tượng thừa nhận tụ tập để chuẩn bị đánh bài.
Công an xã Tân Phú đã tiến hành lập biên bản đề nghị xử phạt vi phạm hành chính 12 đối tượng.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ với tổng số tiền 165 triệu đồng.
Thưa quý vị, bắt đầu từ sáng nay ngày 23 tháng 7, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện phun khử khuẩn tiêu độc.
Trên toàn địa bàn thành phố trong vòng 7 ngày, đặc biệt là các khu vực đang có diễn biến dịch Covid-19 phức tạp.
Bộ Tư lệnh thành phố, Lữ đoàn Phòng hóa 87, Tiểu đoàn Phòng hóa 38 và lực lượng các quận huyện thành lập hai đội.
Với 16 xe chuyên dụng mỗi ngày chia ra khử khuẩn các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến mỗi ngày hai quận được phun khử khuẩn và kéo dài trong 7 ngày.
Bộ Tư lệnh thành phố yêu cầu các cơ quan đơn vị, ban chỉ huy quân sự thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Nắm rõ tình hình dịch bệnh tại địa phương để đề xuất khu vực tiêu độc khử khuẩn.
Đồng thời phối hợp chính quyền địa phương, các lực lượng đảm bảo an ninh an toàn giao thông.
Chỉ dẫn đường tại các khu vực khử khuẩn.
Ngoài khử khuẩn đường phố, cần xây dựng kế hoạch khử khuẩn trên địa bàn dân cư.
Các khu nhà trọ bằng phương tiện tại chỗ.
Trong ngày hôm nay, hai điểm nóng là thành phố Thủ Đức và huyện Bình Chánh sẽ được phun khử khuẩn.
Trước tình hình dịch bệnh gia tăng nhanh, Bộ Y tế đã giao cho tỉnh Đồng Nai khẩn trương thiết lập một.
Giường hồi sức điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng, phân bổ tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Và Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất để đưa vào điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng ngay trong tuần này.
Công tác hành chính cùng nhiều việc không tên khác được các nhân viên y tế tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Tập trung gấp rút thực hiện để hoàn thành toàn bộ các công việc cần thiết cho đơn vị hồi sức tích cực.
Điều trị bệnh nhân Covid 19 có thể đi vào hoạt động sớm nhất.
Theo đánh giá của Bộ Y tế, tại đây có thể triển khai.

Chúng tôi đã tiến hành được tất cả những công việc để có thể đưa một khu vào hoạt động trước mắt.
Khu này trước mắt tiếp nhận khoảng là 25 đến khoảng 30 đến 50 bệnh nhân.
Về trang thiết bị cũng cực kỳ thiếu, phải nói là các loại máy thở rất thiếu rất nhiều.
Theo quy chuẩn của quyết định 2626 thì trong 70 giường chúng tôi phải có 50 máy thở.
Và rất nhiều cái phụ kiện kèm theo thì trong điều kiện có thể chúng tôi có cái gì chúng tôi dùng cái đó.
Mong rằng thì được sự quan tâm của Bộ Y tế.
và sở y tế chúng tôi có thêm nhiều
Nhiều máy móc trang thiết bị để có thể đạt chuẩn.
Trước mắt, bệnh viện sẽ đưa vào hoạt động 50 giường bệnh hồi sức.
Đồng thời điều chuyển một số trang thiết bị hiện có của bệnh viện.
Như giường bệnh, máy thở, oxy từ các khoa phòng khác lên khu điều trị này.
Với sự hỗ trợ của nhóm chuyên gia gồm 15 thành viên của Bệnh viện Bạch Mai.
Những ngày qua, nhóm chuyên gia đã giúp bệnh viện tổ chức đơn vị hồi sức.
Và tập huấn chuyên môn về hồi sức, đặc biệt là công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Cho lực lượng bác sĩ, nhân viên y tế sẽ tham gia làm nhiệm vụ tại đây.
Đoàn công tác Bệnh viện Bạch Mai đã trực tiếp cùng với ban lãnh đạo bệnh viện.
Cùng với các phòng ban liên quan xây dựng phương án để thiết lập đơn vị ICU.
Bên cạnh đó thì cũng xây dựng các danh mục theo quy định của Bộ Y tế.
Ví dụ như máy móc, trang thiết bị y tế, thuốc và các vật tư tiêu hao.
Trực tiếp đào tạo, tập huấn cho toàn thể cán bộ viên chức của Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Bác sĩ, điều dưỡng và các nhân viên.
Về công tác chăm sóc, chẩn đoán và điều trị, đặc biệt là công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Để làm sao tránh cái việc lây nhiễm cho nhân viên y tế rồi ở trong bệnh viện.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, toàn tỉnh ghi nhận 3 trường hợp tử vong.
Nhiều bệnh nhân có diễn tiến nặng.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh đang tiếp tục triển khai lấy mẫu diện rộng.
Tại các khu nhà trọ ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Xét nghiệm tầm soát diện rộng bằng test nhanh tại các khu phong tỏa.
Ở thành phố Biên Hòa.
Chuẩn bị nhân lực, hóa chất, vật tư để triển khai đợt xét nghiệm diện rộng.
Cho công nhân công ty Changshin và một số đối tượng liên quan.
Công an tỉnh Đồng Tháp đang triển khai các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại các trại tạm giam, nhà tạm giữ trên địa bàn.
Nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K, nhất là thắt chặt từ bên ngoài.
Kiểm soát chặt chẽ từ bên trong, đảm bảo quân số ứng trực 100%.
Trại tạm giam công an tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành phun hóa chất.
Khử trùng diện rộng các xe ô tô trước cổng đơn vị.
Nơi ăn ở làm việc của cán bộ chiến sĩ và khu quản lý giam giữ.
Cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Nhất là đảm bảo vệ sinh môi trường nơi làm việc, nơi ăn nghỉ ngơi và vệ sinh cá nhân.
Chúng tôi cũng đã tiến hành xây dựng kế hoạch.
Trong kế hoạch thì chúng tôi cũng đã xác định cái mục tiêu yêu cầu.
Là cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm cái thông điệp 5K.
Nêu cao cái tinh thần là.
Chủ động để mà thực hiện tốt cái biện pháp phòng chống dịch.
Chúng tôi cũng đã chuẩn bị các khẩu trang y tế.
Bộ quần áo để mà bảo hộ, thuốc sát khuẩn rồi găng tay.
Làm sao thì chúng tôi cũng không để cái tình hình dịch bệnh.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của địa phương mình.
Điều tra viên, kiểm sát viên, người bào chữa, các cơ quan tổ chức xã hội.
Khi đến liên hệ công tác tại trại tạm giam nhà tạm giữ.
Được kiểm tra y tế một cách kỹ càng.
Nếu đến từ địa phương vùng có dịch thì yêu cầu phải có kết quả.
Test nhanh covid mười chín của cơ quan y tế, phiếu tiêm ngừa covid mười chín.
Từ lần một trở lên, chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Khi làm việc với người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ban giám đốc công an tỉnh.
Đã chỉ đạo từ ngày 18 tháng 7 đến nay, trại tạm giam ngừng tiếp nhận.
Can phạm nhân của các cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Và các nhà tạm giữ của công an huyện thành phố.
Tạm dừng việc thăm gặp can phạm nhân để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Được thắt chặt từ bên ngoài, kiểm soát chặt chẽ bên trong.
Tổ y tế ngoài thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Còn thường xuyên kiểm tra sức khỏe cho can phạm nhân.
Để kịp thời phát hiện dấu hiệu bất thường và xử lý các bước tiếp theo.
Đây là cái thời điểm rất là quan trọng.
Thành ra là tổ y tế tôi sẵn sàng quyết tâm cùng với anh em trong các đội.
Thực hiện tốt để mà đảm bảo là trại tạm giam không có dịch bệnh xảy ra.
Đối với can phạm nhân phải chấp hành nghiêm nội quy.
Cơ sở giam giữ và các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tuyệt đối tuân theo sự hướng dẫn của cán bộ, phải đeo khẩu trang.
Trong sinh hoạt lao động và giữ khoảng cách 2 mét khi tiếp xúc.
Nếu can phạm nhân vi phạm thì tùy theo tính chất mức độ.
Sẽ xử lý kỷ luật theo quy định.
Đến thời điểm hiện tại, trại tạm giam nhà tạm giữ trên địa bàn tỉnh.
Chưa phát hiện trường hợp cán bộ và can phạm nhân nào bị nhiễm covid mười chín.
Điều đó thể hiện sự quyết tâm của toàn thể cán bộ chiến sĩ làm công tác này.
Trong việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Không để bị động bất ngờ trước mọi tình huống và nhất là đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn tại cơ sở giam giữ.
Thưa quý vị, không chỉ làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh còn đang tích cực hoạt động an sinh xã hội.
Chăm lo cho đời sống của người dân trong khu vực bị cách ly.
Qua đó xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Từ khi áp dụng chỉ thị 16, Công an Thủ Đức đã thành lập các chốt kiểm dịch.
Và cùng với các lực lượng chức năng chốt chặn trên các tuyến đường trọng điểm.
Nhằm phòng chống dịch Covid 19, tuần tra 24 trên 24 giờ, đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Cũng như không để xảy ra các trường hợp tập trung đông người.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, phát huy tinh thần tương thân tương ái, thực hiện cuộc vận động xây dựng phong cách.
Người công an nhân dân bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ, đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Công đoàn Công an tp Thủ Đức đã tổ chức thăm hỏi, trao tặng hơn 700 phần quà.
Là các nhu yếu phẩm, rau củ quả đến các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, công nhân tại khu vực cách ly.
Chốt phong tỏa trên địa bàn.
Những phần quà tuy không lớn về vật chất nhưng thể hiện trọn đầy tình cảm.
Sự quan tâm của mỗi cán bộ chiến sĩ đối với nhân dân thông qua hoạt động ý nghĩa trên.
Hình thành nét đẹp trong cộng đồng, tạo nên tình cảm gắn kết giữa người chiến sĩ với quần chúng nhân dân.
Ngày càng bền chặt, tạo niềm tin động lực để quân và dân hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Vượt qua mọi khó khăn, chung tay phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thưa quý vị, tập trung phân luồng đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Đây là một trong những nội dung chỉ đạo của đại diện Công an tp Hà Nội.
Tại buổi kiểm tra một số chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Diễn ra vào chiều ngày 22 tháng 7.
Tại buổi kiểm tra, đại diện Công an tp Hà Nội yêu cầu tại mỗi chốt.
Cần tính toán chi tiết vị trí dừng đỗ phương tiện, đảm bảo an toàn cho cả lái xe và lực lượng.
Quá trình dừng kiểm tra các lái xe cần hết sức nhanh chóng nhưng cũng phải đảm bảo yêu cầu.
Về thu thập thông tin kê khai y tế đối với lái xe để phòng chống dịch.
Đồng thời các lực lượng chức năng cần chú ý kiểm tra kỹ, đặc biệt trong trường hợp cần thiết.
Sẽ kiểm tra nhanh covid mười chín đối với các trường hợp nghi ngờ.
Đối với các trường hợp không đủ điều kiện cần thực hiện nghiêm theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Đặc biệt lực lượng công an cần lên các phương án giải pháp phân luồng.
Hướng dẫn phương tiện từ xa không để xảy ra ủn tắc, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân đi lại.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê chưa đầy đủ thì hiện cả nước có khoảng 1,3 đến 1,5 triệu lái xe ô tô.
Và trong đó thì có trên 400.000 lái xe vận chuyển hành khách, gồm xe khách tuyến cố định, xe buýt, taxi.
Xe hợp đồng và xe vận chuyển khách du lịch.
Và khoảng trên 1 triệu lái xe vận chuyển hàng hóa các loại, đây đều là những đối tượng được đánh giá là có nguy cơ lây nhiễm cao.
Và do thường xuyên tiếp xúc với nhiều người khác nhau.
Và mới đây, Hiệp hội Taxi Hà Nội tiếp tục có văn bản đề nghị quan tâm, ưu tiên tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Cho đội ngũ lái xe taxi, ghi nhận sau của phóng viên ANTV.
Mặc dù lượng hành khách đã giảm đến 70%.
Song với bản thân các lái xe taxi, họ đều rất lo lắng khi thường xuyên tiếp xúc cộng đồng và phạm vi hoạt động rộng.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm khi mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Tình hình dính bệnh thì cũng nguy cơ rất là nhiều hơn.
Khách thì vãng lai rồi là không biết là nguồn gốc khách, nhiều khi không biết nguồn gốc khách.
Thì có khách thì phải đi thôi.
Nhưng mà tình hình giảm đi phải đến 70% so với ngày bình thường trước kia.
Hiện cả nước có khoảng 1,3 đến 1,5 triệu lái xe ô tô. Cuối tháng 5.
Năm 2021, Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam cũng đã có văn bản đề nghị ưu tiên tiêm vaccine phòng dịch COVID-19.
Cho đội ngũ lái xe, phụ xe, nhân viên phục vụ trên xe tại các địa phương sớm nhất có thể.
Đến nay, việc ưu tiên vẫn chưa được thực hiện.
Mới đây, Hiệp hội Taxi Hà Nội tiếp tục có văn bản đề nghị ưu tiên tiêm vaccine COVID-19 cho đội ngũ này.
Nhằm đảm bảo an toàn cho cộng đồng và hàng triệu hành khách, đặc biệt là nhóm taxi chạy sân bay.
Không phủ nhận tiêm vaccine cần theo thứ tự ưu tiên.
Tuy nhiên, việc lái xe mà chưa được tiêm phòng, đi nhiều nơi thì nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất lớn.
Vừa qua chúng tôi đề xuất là ưu tiên cho cái nhóm xe tại sân bay để tiêm vaccine.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch là giao lên cho cảng không tổng hợp lại lên danh sách để đăng ký tiêm.
Nhưng mà đến lúc thấy nhiều quá thì cảng hàng không nói rằng là khi mà đã các đơn vị gửi danh sách lên.
Thì cảng không nói rằng trả cho các đơn vị về địa phương liên hệ để tiêm.
Cho đến giờ này vẫn chưa có.
Khi những người lái xe phơi mình ra.
Chở hàng hóa trên đường lưu thông đường quốc lộ.
Chở khách hàng, chờ những khách hàng từ sân bay về.
Và những lực lượng vận tải này là những lực lượng thường trực sẵn sàng.
Khi cơ quan quản lý nhà nước cần, có thể chúng tôi dùng phục vụ miễn phí.
Trên bất kỳ phương diện gì thì chúng tôi lại không được tiêm.
Rõ ràng, với nhiều hành khách, dấu hiệu tài xế được tiêm vaccine là một trong những yếu tố quan trọng.
Để lựa chọn phương tiện di chuyển, hạn chế rủi ro lây nhiễm cho hành khách.
Đồng thời thúc đẩy, duy trì hoạt động của ngành taxi.
Trước bối cảnh phức tạp của dịch bệnh.